Tỉnh Hải Dương hiện nay có hơn 2.000 lao động là người Trung Quốc đang làm việc tại các doanh nghiệp.
Thời điểm hiện tại thì có hơn 1.100 người đã quay trở lại làm việc sau kỳ nghỉ Tết.
Những người thuộc diện phải cách ly theo dõi sức khỏe vì nhập cảnh vào Việt Nam.
Trong khoảng thời gian từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 2 tháng 2.
Đang được theo dõi chặt chẽ tại nơi ở hoặc nơi làm việc theo đúng hướng dẫn của ngành y tế.
Công ty trách nhiệm hữu hạn giày Panta Việt Nam có trên 2.600 lao động.
Số lao động người Trung Quốc, Đài Loan là 50 người.
Sau khi nghỉ Tết đến nay đã có 23 người quay trở lại làm việc.
Tất cả số công nhân này đã được công ty bố trí nơi ăn ở và làm việc riêng.
Qua 14 ngày cách ly, các lao động này vẫn khỏe mạnh bình thường, không có biểu hiện của bệnh.
Với địa thế và quy mô ngay từ khi xây dựng, công ty chúng tôi đã tách rời khu ký túc xá và xưởng sản xuất.
Hơn nữa, trong thời gian cách ly, công ty đã điều động nhân viên y tế.
Một ngày ba lần đo kiểm tra sức khỏe cho người nước ngoài.
Chế độ ăn luôn được đảm bảo sử dụng khay, hộp thức ăn đựng một lần.
Và khu vực để thức ăn thì cũng được cách ly theo quy định.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hải Dương đã có công văn đề nghị các doanh nghiệp.
Có sử dụng người lao động nước ngoài trên địa bàn tỉnh.
Tập trung triển khai các biện pháp phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp do covid mười chín.
Triển khai các biện pháp bảo đảm vệ sinh tại nơi làm việc, không để dịch bệnh lây lan.
Tôi thấy quy định của Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Hải Dương đưa ra.
Về việc cách ly đối với toàn bộ cán bộ người Trung Quốc là rất có ích.
Mỗi ngày cán bộ của chúng tôi đều được theo dõi tình hình sức khỏe.
Họ cảm thấy yên tâm hơn về tình hình sức khỏe của mình.
Ngoài ra, công ty cũng thực hiện các biện pháp như phát khẩu trang.
Cung cấp cồn rửa tay cho toàn bộ công nhân viên.
Để cho công nhân yên tâm hơn khi làm việc tại công ty.
Qua báo cáo thường xuyên của các công ty, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hải Dương khẳng định.
Các doanh nghiệp đã tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Khi kết thúc thời gian cách ly, các doanh nghiệp cũng thông báo cho cơ quan y tế xác nhận.
Để người lao động rời khỏi khu vực cách ly trở lại làm việc bình thường.